các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo báo Asahi của Nhật, khoảng 18 giờ 40 phút ngày 26 tháng 2 theo giờ địa phương, Tổng đài Cảnh sát 110 của Nhật Bản nhận được cuộc gọi báo có người ngã gục trong một căn hộ ở thị trấn Hibarioka, thành phố Higashiomi, tỉnh Shiga.
Theo cảnh sát địa phương, nạn nhân là anh Nguyễn Tuấn Anh, 35 tuổi, nhân viên hợp đồng người Việt Nam đã tử vong tại căn hộ.
Cảnh sát Nhật Bản nói rằng nạn nhân tử vong do nhiều vết thương.
Ngày 27 tháng 2, cảnh sát đã bắt khẩn cấp nghi phạm Takashi Yamamoto, 49 tuổi.
Người thất nghiệp sống ở tầng 2 khu trung cư.
Nghi phạm đã thừa nhận hành vi sát hại người, nói rằng có vấn đề với tiếng ồn trong cuộc sống hàng ngày.
Yamamoto bị tình nghi sát hại anh Nguyễn Tuấn Anh trong khoảng thời gian từ 2 giờ 40 phút ngày 23 tháng 2 đến 18 giờ 40 phút ngày 26 tháng 2.
Theo Asahi, anh Nguyễn Tuấn Anh làm việc tại một công ty gia công kim loại gần đó.
Ngày 26 tháng 2, đồng nghiệp lo lắng khi không thấy anh đi làm nên đã đến thăm.
Họ phát hiện nạn nhân gục trong phòng.

Cảnh sát phát hiện vết nghi là máu trên cầu thang giữa tầng 1 và tầng 2 của căn hộ.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Nhật Bản tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Đề nghị phía Nhật Bản khẩn trương điều tra vụ việc, xét xử kẻ phạm tội, cũng như làm việc với cơ quan chức năng trong nước.
Xác minh nhân thân, liên hệ gia đình nạn nhân chuẩn bị các thủ tục hậu sự theo quy định pháp luật Việt Nam và sở tại.
Trước đó không lâu, dư luận cũng từng bàng hoàng khi một cô gái người Việt bị giám đốc người Trung Quốc sát hại dã man.
Cụ thể vào khuya ngày 30 tháng 3 năm 2023, chỉ sau hơn một ngày từ khi vụ án mạng xảy ra.
Cơ quan chức năng đã phát hiện được nơi lẩn trốn của giám đốc Trung Quốc sát hại nữ kế toán.
Đáng chú ý khi bỏ trốn, đối tượng này mang theo gần 1 tỷ tiền mặt với ý định vượt biên.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm khai nhận toàn bộ hành vi sát hại nữ kế toán Lý Thị Mờ.
Sinh năm 1993, chú phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Theo đó, nguyên nhân Yang Jong-gu ra tay tàn độc là do có mâu thuẫn với chị M nên hai bên xảy ra cãi vã.
Vì quá tức giận, đối tượng đã sử dụng dao cắt hoa quả đâm chị M dẫn đến tử vong.
Đối tượng khai, sau khi gây án thì định sử dụng xe ô tô 61C 45000 để tẩu thoát.
Nhưng sau đó đã quyết định giấu phương tiện trên ở Bình Dương và bắt xe khách từ Bình Dương.
Lên Gia Lai.
Khoảng 17 giờ, khi đến khu vực đường Trường Trinh thuộc thành phố Pleiku, đối tượng xuống xe tìm nơi nghỉ ngơi.
Trong quá trình di chuyển, khi phát hiện lực lượng cảnh sát giao thông tìm kiếm tại khu vực trên.
Đối tượng đã trốn vào shop quần áo Jody thuộc phường Phù Đổng.
Thì bị công an phường và cảnh sát giao thông ập vào bắt giữ.
Tang vật thu được gồm 2 điện thoại di động, 792 triệu đồng tiền mặt cùng một chìa khóa xe ô tô.
Trong đoạn video được ghi lại tại cơ quan điều tra.
Người Lao động đăng tải, đối tượng tỏ ra khá bình tĩnh khi nhận được câu hỏi của chiến sĩ công an.
Thỉnh thoảng, Jang Jong-gu cúi xuống, dùng tay còn lại không bị còng che mặt.
Trên bàn là nhiều cọc tiền mệnh giá 500.000 đồng cùng một vài tờ tiền bị dính máu.
Bị cơ quan điều tra thu giữ.
Về quá trình lực lượng chức năng bắt giữ được đối tượng Jang Jong-gu.
Báo Chính phủ dẫn lời Cục Cảnh sát Giao thông chiều 31 tháng 3 cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Cục Cảnh sát Giao thông về việc yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an các địa phương phối hợp truy tìm, bắt giữ đối tượng Yang Jong-gu.
Sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc, đang bị truy nã về tội giết người.
Xảy ra ngày 29 tháng 3 năm 2023 tại phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đang bỏ trốn trên xe ô tô biển kiểm soát 61C.
Vào lúc 7 giờ 20 phút ngày 30 tháng 3, lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Gia Lai.
Huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ tại đơn vị và các đội tuần tra kiểm soát.
trên các tuyến quân
Lộ bố trí lực lượng theo dõi, phối hợp với các trạm bot trên tuyến để kiểm tra.
Ra soát các phương tiện có đặc điểm như thông báo.
Bên cạnh đó, cử một tổ công tác tại đơn vị gồm 10 đồng chí do Trung tá Nguyễn Phương Nam.
Làm tổ trưởng để tổ chức tìm kiếm trong khu vực thành phố Pleiku.
Đồng thời đề nghị công an thành phố Pleiku và lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Bố trí lực lượng phối hợp truy bắt đối tượng, tập trung tại các khu vực khách sạn, nhà nghỉ, phòng trọ.
Vào lúc 20 giờ 15 phút, qua nhiều nguồn tin xác định đối tượng Jonggu và xe ô tô biển kiểm soát 61C.
Đang có mặt ở khu vực thành phố Pleiku.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Gia Lai đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Và đề nghị công an thành phố Pleiku chỉ đạo các lực lượng phối hợp cùng truy bắt.
Sau hơn một tiếng đồng hồ tìm kiếm, ra soát khắp các khu vực nghi vấn.
Thì phát hiện có một đối tượng có đặc điểm như tin báo tại hẻm của shop quần áo Jody.
Gần khách sạn Bảo Trân, cách công an phường Phù Đổng, thành phố Pleiku 300 m.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông phối hợp cùng công an thành phố Pleiku.
Tiếp cận khống chế, bắt giữ đối tượng, đưa về trụ sở công an phường Phù Đổng.
Để tiếp tục xác minh xử lý.
Cho đến nay, người nhà của nạn nhân Lý Thị Mờ vẫn không tin được.
Chị và sinh linh chưa kịp thành hình đã ra đi mãi mãi.
Anh LDL sinh năm 1987 quê Đồng Nai, chồng nạn nhân thất thần không cảm xúc.
theo anh l d l

Vợ chồng anh từ Đồng Nai lên Bình Dương sinh sống tại phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Trước khi bị sát hại, chị M là kế toán của công ty trách nhiệm hữu hạn Vinh Thuận.
Anh L nghẹn ngào.
Vợ tôi làm ở công ty này khoảng 2 năm nay.
Trước đây mối quan hệ giữa cô ấy và giám đốc rất tốt đẹp.
Vợ thường nói với tôi là được lòng sếp do chăm chỉ thật thà.
Tuy nhiên, thời gian gần đây lại khác.
Vợ nói giám đốc đang bực tức chuyện công ty bị mất hàng rồi khó chịu với cô ấy.
Tôi cũng khuyên vợ nếu mệt mỏi quá thì xin nghỉ việc.
Cô ấy chưa kịp nghỉ thì đã xảy ra việc đau lòng này.
Anh cho biết thêm, cách đây một tuần.
Giám đốc phát hiện công ty bị mất hàng và nghi là vợ anh và một số người khác lấy.
Sau đó ông ta thuê người tới công ty kiểm tra sổ sách kế toán.
Bị giám đốc nghi ngờ vô lý, gia đình đã khuyên chị M nghỉ việc.
Nhưng chị vẫn muốn làm rõ mọi việc rồi mới nghỉ.
Cũng theo anh L, qua lời kể của vợ thì gần đây công ty bán hàng cho đối tác.
Nhưng do kinh tế khó khăn họ chưa thanh toán.
Ông giám đốc liên tục trách móc, cho rằng bán hàng không lấy tiền.
Người chồng chia sẻ, gia đình tôi quá bàng hoàng khi xảy ra vụ việc.
Vợ tôi đang mang thai con đầu lòng 8 tuần.
Hôm nay, hai mẹ con được đưa về quê nhà ở Đồng Nai để chôn cất.
Việc nữ kế toán bị sát hại do mâu thuẫn với giám đốc khiến ai cũng cảm thấy phẫn nộ và đau xót.
Thế mới thấy dù là ai ở bất cứ đâu.
Mâu thuẫn xảy ra có thể là nguyên nhân châm ngòi cho ngọn lửa giận dữ bùng lên.
Gây ra án mạng đau lòng.
Mỗi vụ việc xảy ra đều cho những người ở lại bài học hết sức đắt giá.
Và bài học về sự kiềm chế cơn giận, bình tĩnh giải quyết vấn đề.
Không để lý trí bị lấn át như trong vụ việc trên, có lẽ khiến nhiều người phải ngẫm nghĩ.
Liên quan tới vụ việc đau lòng xảy ra với nữ kế toán.
Nhiều khán giả đã để lại bình luận dưới các video thắc mắc.
Liệu khi người nước ngoài phạm tội,
Cụ thể trong vụ việc này là sát hại người Việt Nam sẽ bị xử lý như thế.

Mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến của chuyên gia ngay sau đây để tìm kiếm câu trả lời.
Theo ý kiến của luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa cho biết.
Bộ luật hình sự quy định người nào thực hiện hành vi phạm tội tại Việt Nam.
Kể cả người có quốc tịch nước ngoài thì phải chịu chế tài xử lý của pháp luật Việt Nam.
Theo luật sư, chỉ trường hợp đối tượng phạm tội là nhân viên ngoại giao.
Khi đó mới xử lý theo đường ngoại giao.
Căn cứ bằng những cam kết, hiệp ước mà Việt Nam ký kết.
Như vậy, trong vụ án trên, giám đốc công ty luật Hoàng Sa nhận định.
Yang Jong-gu là một doanh nhân, là công dân bình thường nên sẽ bị xử lý theo pháp luật Việt Nam.
Trong trường hợp đối tượng gây án bỏ trốn ra nước ngoài, giả sử trốn về nước.
Luật sư Giáp cho biết, cơ quan chức năng Việt Nam có thẩm quyền ra quyết định truy nã.
Hoặc phối hợp với cơ quan thẩm quyền quốc gia người đó đang hiện diện để truy bắt hoặc xử lý.
Thậm chí có thể đề nghị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol bắt giữ.
Giao nộp đối tượng theo quy định của luật tương trợ tư pháp.
Sau khi bị bắt giữ, đối tượng có thể được dẫn độ về Việt Nam để điều tra, xét xử và chấp hành hình phạt.
Tại điều 5 Bộ luật hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 quy định.
Bộ luật hình sự được áp dụng đối với mọi hành vi phạm tội thực hiện trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Quy định này được áp dụng đối với hành vi phạm tội hoặc hậu quả của hành vi phạm tội xảy ra trên tàu bay.
Tàu biển mang quốc tịch Việt Nam hoặc tại vùng đặc quyền kinh tế thềm lục địa của Việt Nam.
Đối với người nước ngoài phạm tội trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam thuộc đối tượng.
Đang hưởng quyền miễn trừ ngoại giao hoặc lãnh sự theo pháp luật Việt Nam.
Theo điều ước quốc tế mà Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên hoặc theo tập quán quốc tế.
Thì vấn đề trách nhiệm hình sự của họ được giải quyết theo quy định của điều ước quốc tế hoặc theo tập quán quốc tế đó.
Trường hợp điều ước quốc tế đó không được quy định hoặc không có tập quán quốc tế.
Thì trách nhiệm hình sự của họ được giải quyết bằng con đường ngoại giao.
Theo quy định trên, người nước ngoài phạm tội trên lãnh thổ Việt Nam nếu thuộc đối tượng hưởng quyền miễn trừ ngoại giao hoặc lãnh sự.
Thì được giải quyết theo tập quán quốc tế hoặc giải quyết bằng con đường ngoại giao.
Trường hợp người nước ngoài phạm tội tại Việt Nam nhưng không thuộc trường hợp được miễn trừ ngoại giao hoặc lãnh sự.
Thì vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Đặc biệt, tùy tính chất mức độ phạm tội mà người phạm tội giết người có thể bị phạt tù đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Bên cạnh đó, với người nước ngoài phạm tội, Bộ luật hình sự còn quy định một hình phạt riêng với người nước ngoài là trục xuất.
Trục xuất có thể là hình phạt chính hoặc hình phạt bổ sung áp dụng đối với người nước ngoài phạm tội tại Việt Nam.
Buộc người phạm tội phải rời khỏi Việt Nam trong một thời hạn nhất định theo Điều 37 Bộ Luật Hình sự 2015.
Ngoài ra, trong trường hợp quốc gia có công dân phạm tội trên lãnh thổ Việt Nam có văn bản yêu cầu dẫn độ người nước ngoài về nước để xử lý.
Thì tùy từng tình huống cụ thể mà cơ quan tiến hành tố tụng có thẩm quyền tại Việt Nam có thể đồng ý hoặc không đồng ý dẫn độ.
Cuối cùng khi xảy ra mâu thuẫn, điều đầu tiên cần làm đó là thượng tôn pháp luật.
Nếu cảm thấy quyền lợi bị xâm phạm, bạn sẽ xử lý theo cách của mình hay trình báo cơ quan chức năng có thẩm quyền giải quyết.
Giới hạn nào cho những hành vi trả đũa?
Quyền hạn của bạn đến đâu để vừa bảo vệ quan điểm, hành vi của mình nhưng không xâm phạm quyền lợi của người khác.
Cả về lý về tình, giám đốc người Trung Quốc này đã quá sai khi chọn cách khép lại cuộc đời của mẹ con nữ kế toán và mở ra con đường tù tội của bản thân mình.
Có thể thấy hành vi của cả hai đối tượng trên đều rất manh động, dã man, gây xôn xao bức xúc trong dư luận.
Những thông tin mới nhất về vụ việc người Việt bị sát hại tại Nhật Bản sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật, gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.